Tại Hà Nội, Hiệp hội Sữa Việt Nam phối hợp với Công ty Cổ phần Hội chợ Triển lãm và Quảng cáo Việt Nam.
Tổ chức triển lãm quốc tế ngành sữa và sản phẩm sữa lần đầu tiên tại Việt Nam.
Sữa và các sản phẩm từ sữa là những thực phẩm quan trọng cung cấp dưỡng chất thiết yếu cho sự phát triển của con người.
Ngành sữa Việt Nam đã và đang từng bước phát triển bền vững theo hướng hiện đại.
Đồng bộ từ sản xuất nguyên liệu đến thành phẩm, có khả năng cạnh tranh để chủ động hội nhập với khu vực và thế giới.
Đáp ứng nhu cầu ngày càng tăng cao của xã hội.
Triển lãm là hoạt động xúc tiến thương mại quan trọng, là cầu nối cho các doanh nghiệp trong nước và quốc tế gặp gỡ.
Trao đổi, tìm kiếm đối tác, mở rộng thị trường, tăng cường khả năng hợp tác đầu tư.
Góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh, hướng tới sự phát triển bền vững cho ngành sữa Việt Nam.
Triển lãm sẽ diễn ra từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 3 tháng 6 tại Cung văn hóa Hữu nghị 91 Trần Hưng Đạo.